Thủ đoạn của các đối tượng thường là giả vờ thuê xe ôm hoặc xe taxi, điều nạn nhân đến khu vực đường vắng rồi thực hiện hành vi cướp tài sản.
Qua một số vụ án mà cơ quan công an đã triệt phá cho thấy, ngoài thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Thì nguyên nhân là do nhiều người còn mất cảnh giác trong việc bảo vệ tính mạng và tài sản của chính mình.
Dũng, trú tại khu phố 9, phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, là hung thủ đã tấn công anh Trần Mạnh Hùng, trú tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa để cướp tài sản.
Trước đó, anh Hùng làm nghề lái xe taxi đã nhận chở đối tượng Dũng từ Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất về huyện Vĩnh Cửu.
Tuy nhiên, khi xe đến đường đất đỏ thuộc ấp 1 xã Hiếu Liêm thì đối tượng Dũng đã bất ngờ dùng búa đập liên tiếp vào đầu anh Hùng gây thương tích. Tôi có ham chơi cờ bạc cho nên có mượn giang hồ.